Ngày hôm qua, đội phòng chống tệ nạn xã hội và mua bán người, phòng cảnh sát hình sự công an tp Hồ Chí Minh.
Phối hợp với công an phường 7 quận 11 phát hiện và bắt giữ nhóm đối tượng để điều tra xử lý.
Về hành vi giả danh công an lừa đảo cưỡng đoạt tài sản, môi giới chăn dắt người ăn xin để trục lợi cá nhân.
Đối tượng Nguyễn Hoàng Tuấn sinh năm 1988, ngụ thành phố Thủ Đức đã sử dụng bộ quân phục công an nhân dân.
Mua trên mạng, sau đó đi tìm các nhóm ăn xin trên địa bàn thành phố để đòi tiền bảo kê chung chi của các đối tượng.
Chăn dắt người ăn xin ở các góc ngã tư đường. Theo đó, ở mỗi điểm, các đối tượng chăn dắt phải trả cho Tuấn.
Mỗi tháng từ 1,5 đến 2 triệu đồng. Riêng các đối tượng chăn dắt ăn xin thì lại lấy tiền huê hồng và cả tiền công nuôi ăn ở.
Đối với một số người khuyết tật, trẻ em ăn xin bị lôi kéo tham gia làm việc cho chúng.
Hiện sự việc đang được cơ quan điều tra tiếp tục làm rõ xử lý. Thiết nghĩ cần có chế tài xử lý đủ mạnh.
Để răng đe, ngăn chặn các đối tượng lợi dụng người khuyết tật trẻ em ăn xin để trục lợi.